Cũng liên quan đến vấn đề này, trang 4 báo Lao động số ra hôm nay có bài viết.
Lương tối thiểu vùng năm 2019, công đoàn đề xuất mức tăng không dưới 8%.
Theo ông Bùi Sĩ Lợi, Phó Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội cho rằng.
Theo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, mức sống tối thiểu của khu vực có quan hệ lao động mới đáp ứng được 90 đến 92.
Xét điều kiện tăng trưởng và mức sống tối thiểu hiện tại.
Tôi cho rằng cần tiếp tục điều chỉnh lương tối thiểu vùng năm 2019 theo hướng tăng thêm.
Điều này nhằm đảm bảo tiêu chí lương tối thiểu vùng phải bảo đảm nhu cầu sống tối thiểu vào năm 2020.
Cũng trên báo Thanh Niên, bài viết hiếm điểm 10 ở hầu hết các môn.
Phản ánh thực trạng khác với những cơn mưa điểm 10 của kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm ngoái.
Năm nay điểm 10 rất thưa vắng ở hầu hết các môn.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, điển hình nhất là môn lịch sử có 80,9% bài thi điểm dưới trung bình, 19,1%
Từ 5 điểm trở lên.
Số bài thi đạt điểm giỏi từ 8 điểm trở lên là 0,5.
Chỉ có một bài thi đạt điểm cao nhất là 9,75 điểm.
Ngay đến môn toán cũng chỉ có một bài thi đạt điểm 10.
Từ đầu tháng 7 đến nay, các lực lượng chức năng của Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp ra quân kiểm tra, thu giữ và xử phạt.
Nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh mỹ phẩm nhập lậu kém chất lượng.
Tràn lan mỹ phẩm giả kém chất lượng là nhan đề bài viết được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Sự tràn lan của loại hàng hóa này có nguyên nhân từ.
Việc tiếp tay của chính người tiêu dùng.
Trong đó nhiều sản phẩm được gắn mác các thương hiệu nổi tiếng.
Sản phẩm nhà làm, công thức gia truyền tung hoành trên thị trường.
Bất chấp những cảnh báo có thể gây hại đến sức khỏe bởi các chuyên gia y tế.
Trước việc mỹ phẩm giả kém chất lượng vẫn tràn lan.
Cục Quản lý Dược mới đây đã có công văn đề nghị các địa phương xử lý nghiêm.
Theo quy định hiện hành, đối với các tổ chức cá nhân vi phạm.
Đặc biệt là đối với trường hợp sản xuất, kinh doanh thuốc, mỹ phẩm không phép.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.